Theo thống kê, chỉ tính riêng tại Hà Nội, có khoảng 10.000 trường hợp khai báo hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Kể từ Tết âm lịch đến nay, cắt giảm lao động là biện pháp cuối cùng của doanh nghiệp.
Khi phải chống chọi với những tác động tiêu cực của dịch bệnh COVID-19.
Từ đó nhiều người lao động đã tìm đến nơi tiếp nhận thủ tục xin chi trả bảo hiểm thất nghiệp.
Để lo khoản trang trải trước mắt.
Với anh Vũ Hoàng Nam, một giáo viên hợp đồng thì từ sau Tết, tìm việc luôn là nỗi lo thường trực.
Dù đã nộp hồ sơ gần 10 đơn vị nhưng không biết khi nào mới có việc trở lại.
Khi học sinh nghỉ học thời gian dài do dịch covid mười chín.
Tôi đang làm trong ngành giáo dục thì hiện tại hoàn toàn là giáo dục của Hà Nội thì đang là tạm dừng.
Nên là đối với tôi, như là tôi chỉ là hợp đồng thì đi tìm việc bây giờ rất là khó.
Vì các trường giáo dục hiện tại bây giờ đang dừng hoàn toàn nên họ không đăng tuyển giáo viên.
những ngày này tại phòng làm thuộc
Những ngày này tại phòng làm thủ tục nhận bảo hiểm thất nghiệp đều có nhiều lao động tìm đến.
Dù biết không tụ tập nơi đông người, nhưng không làm hồ sơ thì không thể nhận tiền bảo hiểm thất nghiệp.
Đi thì dở mà ở không xong là tâm trạng chung của nhiều lao động thiếu việc làm do tác động của dịch.
Bình thường tìm việc đã là khó rồi, trong cái mùa dịch này còn khó hơn. Đấy.
Tôi nghĩ chắc phải ít ra cũng phải 3-4 tháng nữa thì may ra thì tôi mới có cơ hội tìm được việc làm.
Để hỗ trợ lao động trong thời gian khó khăn này.
Nhiều biện pháp được các sàn giao dịch việc làm thực hiện như thực hiện giới thiệu việc làm online.
Kết nối trực tiếp nhà tuyển dụng và người lao động, tạo điều kiện nâng cao kỹ năng tay nghề.
Để khi dịch bệnh được đẩy lùi, người lao động sẵn sàng với cơ hội mới.
Trong cái thời điểm này, người lao động hãy tận dụng những cái thời gian có thể là nhàn rỗi ở nhà.
Tiếp cận những cái trang thông tin chính thống về việc.
Về kỹ năng nghề cũng như là tự mình trang bị cho mình những cái kiến thức cần thiết.
Tìm hiểu thêm về thông tin thị trường lao động để khi dịch bệnh được đẩy lùi.
Người lao động bước vào thị trường lao động với một cái tâm thế tốt hơn.
Dịch bệnh COVID-19 đang tạo ra sự đình trệ nhất định cho tất cả mọi hoạt động trong xã hội.
Và việc sản xuất kinh doanh không phải là ngoại lệ.
Khó khăn là tình hình chung, nhưng để có thể trụ vững và phục.

Người lao động và doanh nghiệp cần phải có những giải pháp tháo gỡ để an tâm.
Cùng đồng hành vượt qua nỗi lo dịch bệnh.